Và đây có thể coi là một căn bệnh hay không?
Nám và sạm da thì mình đầu tiên mình nói luôn là.
Nám da cũng được gọi là bệnh.
Và nó có cái mã số trong cái ICD-10 của các cái gọi là mã bệnh tật quốc tế.
Thế và cái sạm da cũng vậy.
Sạm da thì nó không có từ sạm da chung.
Mà nó có những cái rối loạn sắc tố. Thì rối loạn sắc tố.
Trong rối loạn sắc tố nó có những cái gọi là tăng sắc tố.
Thì mình sẽ tương ứng với các cái sạm da.
Sạm da thì cũng có rất nhiều loại.
Thế thì đầu tiên là nám da là gì?
Nám da thì đó là một cái bệnh mà tăng sắc tố mắc phải.
Thông thường thì nó sẽ hay gặp ở phụ nữ.
Mà sau cái tuổi dậy thì.
Đặc biệt là sau cái thời kỳ mang thai.
Ở nam giới cũng có thể gặp nhưng tỷ lệ nó ít hơn rất là nhiều.
Còn sạm da thì có nhiều nguyên nhân khác nhau.
Sạm da có thể là do các cái một phản ứng viêm.
Cũng có thể do.
Sử dụng một cái sản phẩm thuốc gì đó không đúng.
Hoặc là một nhiễm độc một chất gì đó.
Thì cũng gây sạm da.
Hoặc là một số cái bệnh.
Bản thân cái bệnh trong cơ thể.
Ví dụ như cái bệnh về tuyến thượng thận.
Bệnh về tuyến giáp.
Nó đều có thể gây sạm da.
Có vẻ như là hơi bất công với chị em chúng ta, chị Hoa nhỉ?
Được gọi là phái đẹp, thế nhưng.